Tỉnh Thanh Hóa đang chuẩn bị khởi công giai đoạn 1 của dự án mở tuyến giao thông kết nối thành phố Thanh Hóa với cảng hàng không Thọ Xuân.
Tuyến đường có tổng chiều dài 37 km, xây dựng theo quy mô đường cấp 3 với mặt cắt 41 m, tổng mức đầu tư là 1.400 tỷ đồng.
Xã Đồng Tiến, huyện Triệu Sơn là một trong nhiều địa phương có tuyến đường thuộc dự án giao thông kết nối chạy qua.
Hai km tuyến đường sẵn có bị ảnh hưởng, đường mới sẽ đi qua đất của 50 hộ gia đình, 28 hộ phải di rời toàn bộ.
Hiện tại địa phương đã tiến hành bàn giao mặt bằng để xây dựng khu tái định cư cho nhân dân.
Nếu mà tính đường cao tốc thì sẽ làm trong cái 11 mét đấy sẽ làm đường trên cao để kết nối từ cảng hàng không Thọ Xuân về thành phố Thanh Hóa.
Căn cứ vào nguồn vốn được phân bổ, dự án đang được triển khai giai đoạn 1 với chiều dài 11 km, độ rộng nền 12 m, chạy qua thành phố Thanh Hóa và hai huyện Đông Sơn, Triệu Sơn.
Các địa phương đã bàn giao được 10 km chiều dài mặt bằng cho nhà thầu thi công, tổng chi phí giải phóng mặt bằng giai đoạn 1 là 142 tỷ đồng.